Chuyển sang phần tin tức quốc tế, ngày hôm nay Nga khẳng định sẽ tiếp tục tìm được khách hàng mua dầu mỏ của nước này.
Và cho rằng việc các nước phương Tây áp giá trần đối với dầu mỏ Nga là một động thái nguy hiểm.
Ngày hôm qua, nhóm G7 và Australia đã nhất trí áp giá trần 60 đô la Mỹ một thùng đối với dầu mỏ xuất khẩu của Nga.
Vận chuyển qua đường biển, dự kiến bắt đầu áp dụng sớm nhất là từ ngày 5 tháng 12.
Đại sứ quán Nga tại Mỹ chỉ trích động thái trên là định hình lại các nguyên tắc thị trường tự do.
Đồng thời khẳng định thế giới vẫn có nhu cầu đối với dầu mỏ của Nga bất chấp những biện pháp nói trên.
Đại sứ quán Nga cũng nhấn mạnh những biện pháp như vậy khó tránh khỏi hậu quả làm gia tăng bất ổn và khiến khách hàng phải trả.